Chỗ nào trong cái vấn đề cơ chế cả. Tại vì muốn nói vượt trội thì vượt trội với ai, tức là vượt trội với người khác chứ không phải vượt trội cho chính ta. Câu chuyện quản trị hành chính tại các đặc khu như thế nào, có hiệu quả hay không?
Có gì đột phá hay không là vấn đề cũng được đặc biệt quan tâm.
Về vấn đề này, dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt mới nhất đã bỏ quy định về cơ chế trưởng đặc khu.
Thay vào đó là tổ chức chính quyền địa phương, bao gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân đặc khu.
Không ít chuyên gia tỏ ý tiếc khi không áp dụng mô hình trưởng đặc khu.
Rất tiếc, dù đã bàn rất nhiều về cơ chế đặc biệt, về mô hình chính quyền địa phương và cơ quan khác của nhà nước ở đặc khu.
Trên cơ sở kinh nghiệm các quốc gia trên thế giới để tạo sự khác biệt. Nhiều kỳ vọng được mở ra và chờ đợi.
Tuy nhiên, cuối cùng chúng ta vẫn không vượt qua được chính mình và quay về với sự lựa chọn an toàn chỉ để mong sớm nhận sự đồng tình. Cố gắng làm thế nào để cái luật này nó thể hiện một cái sự phân quyền thật đầy đủ, rõ ràng, rành mạch.
Tôi tán đồng có nhiều điều khoản này, nhưng hết sức thận trọng, chứ nếu không, nó sẽ trở thành nơi di dân mà thôi.
Việc thành lập các đặc khu kinh tế không chỉ là thành lập các đơn vị hành chính thông thường mà có thể xem là một trong những dự án đầu tư công cực lớn.
Nhiều km vuông đất liền và hàng chục ngàn km vuông vùng biển với những tài nguyên thiên nhiên quý giá chính là tiềm năng, là vốn mồi để mời gọi đầu tư.
Số vốn đầu tư nhiều tỷ đồng đã, đang và sẽ được rót từ ngân sách nhà nước để đầu tư.
Hoặc hỗ trợ cho các dự án hạ tầng.
Bên cạnh đó, không thể không nhắc đến cuộc sống của hàng trăm ngàn dân ở ba đặc khu sẽ chịu nhiều tác động.
Thưa quý vị, xây dựng các đặc khu kinh tế là một bước đi đột phá được kỳ vọng sẽ tạo nên những bước tiến ngoạn mục chưa từng có trong công cuộc phát triển.
Tuy nhiên, chủ trương đúng không bảo đảm cho sự thành công.
Để đi xa, hành trang là tiềm năng và khát vọng.
Thì chưa đủ, cần xác định những mục tiêu lớn có tầm chiến lược và khả năng thực thi sắc bén.
Cần những biện pháp đột phá để thu hút đầu tư trong nước và nước ngoài tham gia tạo dựng nền móng cho các đặc khu.
Làm sao để đến thời điểm cất cánh, chúng ta có được những người đồng hành là các nhà đầu tư chiến lược?
Những tên tuổi sẽ làm nên chuyện tại đặc khu và cho đặc khu.
Chương trình Kinh tế và Dự báo sẽ tiếp tục được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc.

Ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.